Nghĩa vụ hoàn thổ là trách nhiệm của bất kỳ đơn vị nào khi được cấp phép khai thác khoáng sản.
Tuy nhiên, có một thực tế đáng buồn là hiện nay hầu hết các doanh nghiệp khoáng sản trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đều rất thờ ơ với trách nhiệm này.
Sự lúng túng trong công tác hoàn thổ ở huyện Bắc Nậm, tỉnh Bắc Kạn là một ví dụ.
Năm 2010, tỉnh Bắc Kạn đã cấp phép cho công ty cổ phần thương mại và khoáng sản Nguyên Phát.
Được khai thác vàng sa khoáng tại khu vực bản Nghiềng, Vàng Ma thuộc xã An Thắng, huyện Bắc Nạm.
Ba hectare đất cấy lúa trồng ngô của người dân ở đây đã bị thu hồi để giao cho doanh nghiệp này phục vụ khai thác vàng.
Theo đề án khai thác, sau khi bị thu hồi giấy phép, công ty Nguyên Phát cũng đã lập tức hoàn thành việc hoàn thổ.
Và đã được các cơ quan chức năng nghiệm thu.
Thế nhưng trên thực tế, hiện tại hai bên bờ sông, hàng nghìn khối đất đá vẫn ngổn ngang trên những mảnh ruộng.
Mà trước đây người dân ở đây vẫn trồng cấy.
Những gì còn sót lại đã cho thấy việc doanh nghiệp này có hoàn thổ cũng như không.
Công ty Nguyên Phát rút đi bây giờ thì nói chung bà con chú san mặt bằng rồi thì giả mặt bằng cho bà con, bây giờ toàn đá toàn đất thì chúng tôi chả trồng trọt được cái gì cả. Bây giờ bà con nói chung là không trồng được rồi mà bây giờ vẫn chưa giải mặt bằng cho. Giải mặt bằng cho rồi nhưng mà không chia cho bà con ấy, chưa chia ấy. Thì bà con chúng tôi thì không trồng được cái gì cả, toàn đá toàn đất thôi. Toàn đá không thôi. Đấy, nên là bà con ở đây thì vất vả lắm. Suốt ngày lên rừng rồi kiếm đâu đó được mấy đồng lẻ thế thôi. Không chỉ thờ ơ với công tác hoàn thổ, doanh nghiệp này còn để lại hệ lụy rất lớn cho người dân.
6 năm sau khi bán đất cho công ty Nguyên Phát, gia đình chị Ma Thị Bung dường như đã quên với công việc đồng áng.
Từ ngày không có đất canh tác, kế sinh nhai cũng không còn.
Gia đình chị cũng như hàng trăm hộ dân nơi đây vẫn mong mỏi hàng ngày.
Có được một mảnh đất để canh tác nông nghiệp.
Bà con thì mong mỏi lắm, muốn làm thế nào được đóng cửa mỏ.
Sau đó các cơ quan chức năng của tỉnh, của huyện giao đất cho người dân để tiếp tục sử dụng trên cái mảnh đất.
Mà trước đây có một phần diện tích đó đã được sử dụng canh tác cho sản xuất nông nghiệp.
Lý giải cho vấn đề người dân thì mong muốn có đất, còn đất thì vẫn cứ bỏ hoang.
Đại diện.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Kạn, đơn vị trực tiếp chủ trì về vấn đề này cho biết.
Mong muốn của người dân và chính quyền huyện Bắc Nạm là hoàn toàn chính đáng.
Thế nhưng để đất đến tay người dân thì chưa thể trong ngày một, ngày hai.
Tình trạng doanh nghiệp thiếu trách nhiệm trong việc hoàn thổ đã và đang là vấn đề đáng ngại.
Không chỉ của tỉnh Bắc Kạn mà còn của nhiều địa phương trên cả nước.
Theo tính toán sơ bộ, để hoàn tất việc hoàn thổ những mỏ vàng này.
Nguồn kinh phí có thể lên đến hàng chục tỷ đồng.
Chính vì vậy, để doanh nghiệp thực hiện hoàn thổ trong thời điểm hiện nay.
Nhất là đối với những doanh nghiệp đứng trước nguy cơ phá sản là vô cùng khó khăn.
Bởi nguồn tiền dùng để hoàn thổ rõ ràng là một bài toán khó.
Trong khi đó, cuộc sống người dân vẫn cứ bị ảnh hưởng.
Còn chất lượng môi trường của những vùng khai khoáng vẫn cứ thế suy giảm dần.